Sau 72 giờ kể từ khi thử nghiệm vaccine phòng COVID-19 cho ba tình nguyện viên đầu tiên.
Dự kiến trong ngày hôm nay, Học viện Quân y sẽ tiêm thử nghiệm vaccine Nanocovax.
Cho những người còn lại trong nhóm 60 tình nguyện viên của giai đoạn 1.
Nanocovax là vaccine phòng COVID-19 đầu tiên của Việt Nam.
Do công ty cổ phần công nghệ sinh học dược Nanogen sản xuất.
Chương trình thử nghiệm lâm sàng vaccine Nanocovax có 3 giai đoạn.
Trong đó thời điểm này đang được tiến hành giai đoạn 1.
Tức là từ tháng 12 năm 2020 đến tháng 2 năm 2021.
Sẽ có 60 tình nguyện viên trong độ tuổi từ 18 đến 50 tham gia.
Để đánh giá tính an toàn và bước đầu đánh giá đáp ứng sinh miễn dịch.